Biên Phủ ngày nay, tiến về quảng trường Ba Đình. Xe chở Chủ tịch Hồ Chí Minh đi thứ ba trong đoàn và ông Sương ngồi cùng xe với bác.
Dọc tuyến đường đi, các lực lượng bảo vệ công khai và bí mật đã được bố trí từ đêm hôm trước.
Không chỉ được giao nhiệm vụ bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh và các thành viên chính phủ lâm thời tham gia buổi lễ tuyên ngôn độc lập.
Ông Chu Đình Sương còn được giao nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho hàng vạn quần chúng tham dự tại lễ độc lập.
Ngay khi nhận nhiệm vụ trong vai trò cao nhất đảm bảo an ninh của buổi lễ.
Ông Sương đã trực tiếp tới tận hiện trường để bố trí các phòng bảo vệ lễ đài.
Giữa quảng trường thu nắng vàng rực rỡ, vốn là người cẩn thận.
Ông Chu Đình Sương không quên mang theo chiếc ô để che nắng cho bác khi bác đứng trên lễ đài đọc tuyên ngôn độc lập.
Cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé